Sau 4 ngày diễn ra phiên tòa phúc thẩm vụ đánh bạc nghìn tỷ diễn ra tại Tòa án Nhân dân tỉnh Phú Thọ.
Chiều nay mùng 8 tháng 3, chủ tọa Nguyễn Vinh Quang cho biết vào chiều ngày 12 tháng 3 tới, tòa phúc thẩm sẽ tiến hành tuyên án.
Ngày 8 tháng 3, Viện Kiểm sát Nhân dân cấp cao tại Hà Nội đã công bố quan điểm giải quyết vụ án.
Trong đó, Viện Kiểm sát cấp cao cho rằng ba nội dung kháng nghị của Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Phú Thọ.
Liên quan đến vụ án là có cơ sở và đề nghị tòa cấp phúc thẩm áp dụng quy định của pháp luật theo đúng kháng nghị.
Sau khi phân tích về kháng cáo của các bị cáo, Viện Kiểm sát Nhân dân cấp cao tại Hà Nội đề nghị hội đồng xét xử.
Chấp nhận toàn bộ nội dung kháng nghị của Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Phú Thọ.
Theo đó, Viện Kiểm sát đề nghị Hội đồng phúc thẩm chấp nhận một phần kháng cáo và xem xét giảm hình phạt tù.
Cho 16 bị cáo, không chấp nhận kháng cáo của 20 bị cáo.
Tòa phúc thẩm đã tiến hành phần tranh luận và cho các bị cáo nói lời sau cùng.
Hầu hết các bị cáo đều mong tòa xem xét cho được giảm hình phạt hoặc hưởng án treo.